Trước Tết Nguyên đán 2020, ở Đồng Nai, thanh long ruột đỏ được bán với mức giá trên 40.000 đồng mỗi kg.
Nhưng nay chỉ còn 5 6 đồng một kg. Xoài Đài Loan hiện cũng chỉ còn trên dưới 10 đồng một kg.
Hiện nhiều doanh nghiệp xuất khẩu đã thông báo sẽ tạm ngừng mua chuối già hương vì Trung Quốc đã đóng cửa xuất khẩu.
Trong khi đó, Đồng Nai là tỉnh có diện tích chuối xà hương xuất khẩu lớn nhất khu vực phía Nam.
Hiện chỉ còn khoảng một tháng nữa là đến cao điểm thu hoạch loại chuối này.
Đồng Nai là tỉnh có nhiều loại nông sản xuất khẩu sang Trung Quốc.
Dự báo trong thời gian tới, việc tiêu thụ nông sản sẽ còn khó khăn hơn do dịch ncov.